Theo một báo cáo của Liên Hợp Quốc vừa công bố, có tới 10.000 người đến 15.000 người đã thiệt mạng trong các vụ bạo lực sắc tộc.
Tại thành phố Engeniena ở Tây Darfur của Sudan trong năm ngoái.
Các vụ bạo lực này do lực lượng hỗ trợ nhanh bán quân sự RSF và nhóm tay súng thân cận thực hiện.
Trong một báo cáo gửi Hội đồng Bảo an, các giám sát viên độc lập về lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc cho biết.
Con số trên được tính toán dựa trên các nguồn tình báo có đối chiếu với số liệu ước tính của Liên Hợp Quốc.
Trong đó cho rằng khoảng 12.000 người đã thiệt mạng ở Sudan kể từ khi nổ ra cuộc chiến giữa quân đội và lực lượng RSF ngày 15 tháng 4 năm 2000.
Cũng theo số liệu của Liên Hợp Quốc, khoảng 500.000 người đã chạy trốn khỏi Sudan tới miền đông Cộng hòa Chad.
Các giám sát viên của Liên Hợp Quốc cũng lưu ý trong quãng thời gian từ tháng 4 đến tháng 6 năm ngoái.
Thành phố El Geneina đã trải qua bạo lực dữ dội khi các tay súng RSF và lực lượng thân cận tiến hành.